Kính chào quý vị. Trong 3 ngày nghỉ Tết dương lịch vừa qua thì cả nước đã ghi nhận nhiều thiệt hại.
Cả về người và của do tai nạn giao thông.
Theo thống kê, 155 vụ tai nạn giao thông đã xảy ra, làm chết 56 người, bị thương 131 người.
Trong đó tai nạn đường bộ là 152 vụ, làm 54 người chết và 130 người bị thương.
Ba vụ còn lại ghi nhận trên tuyến đường sắt làm chết hai người.
Trong 3 ngày nghỉ, lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện.
Và xử lý gần 26 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 58,2 tỷ đồng.
Trong số đó, vi phạm về nồng độ cồn là 7.570 trường hợp, vi phạm về ma túy 35 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ hơn 5.100 trường hợp.
Ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, tình hình giao thông tại các tuyến cao tốc và cửa ngõ các thành phố lớn.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, lượng phương tiện gia tăng đông đúc gây ùn tắc.
Tuy nhiên, tại các tuyến đường nội đô, giao thông thông thoáng ổn định.
Nhằm ngăn ngừa, kiềm chế tai nạn giao thông, bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ nay đến Tết Nguyên đán.
Trong những ngày qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Đặc biệt là tăng cường xử lý hành vi vi phạm về nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Dịp Tết Dương lịch, đội cảnh sát giao thông trật tự, công an thành phố Vinh đã huy động 100% quân số.
Và phối hợp với công an các phường xã.
Tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông tất cả các tuyến đường của thành phố.
Nhất là các tuyến đường chính.
Lực lượng chia thành nhiều tổ công tác hướng dẫn phân làn, phân luồng, không để ủn tắc giao thông.
Kết hợp tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và vi phạm pháp luật như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, chạy quá tốc độ quy định.
Ngăn chặn các vụ đua xe trái phép, tụ tập gây dối trật tự công cộng.
Bên cạnh xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông còn kết hợp tuyên truyền.
Nhắc nhở người tham gia giao thông chấp hành nghiêm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Dạ, em đã được nghe tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng rất nhiều. Và.
các tổ công tác đã đặt tên cho các tổ công tác giao thông
Vừa qua, các tổ công tác của công an thành phố Vinh tập trung xử lý mạnh tay về nồng độ cồn.
Phòng chống đua xe trái phép, đồng thời các tổ công tác chia ca, ứng trực trên các tuyến phố trọng điểm.
Công an tp Vinh đã kiểm tra, nhắc nhở hàng trăm trường hợp, xử lý gần 30 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Hầu hết người dân đều rất đồng tình và hợp tác với các tổ công tác.
Với các trường hợp vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành xử lý theo các khung hình phạt đã quy định. Chúng tôi đã tổ chức lực lượng huy động 100% quân số đội cảnh.

Thì chúng tôi đã bố trí nhiều tổ công tác, bao gồm cả tổ công tác cố định và các tổ tuần tra lưu động để xử lý nghiêm.
Tinh thần là không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Và tất cả trường hợp nồng độ cồn thì chúng tôi cũng sẽ xác minh về nghề nghiệp, nhân thân.
Và gửi thông báo với cơ quan đơn vị nơi người vi phạm công tác.
Để đảm bảo an toàn giao thông, đi lại thuận lợi, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Bản thân mỗi người dân khi tham gia giao thông cần phải nâng cao ý thức.
Không điều khiển phương tiện giao thông sau khi sử dụng rượu bia.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản cho biết tính đến 21 giờ ngày 1 tháng 1 theo giờ địa phương.
Đại sứ quán chưa nhận được báo cáo nào về thương vong của người Việt do động đất.
Ngay sau khi xảy ra trận động đất có độ lớn 7,6 tại miền Trung Nhật Bản.
Vào chiều ngày 1 tháng 1, Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản đã thành lập nhóm công tác.
Để xác nhận thông tin liên quan đến an toàn của người Việt sinh sống, học tập và làm việc.
Tại các địa phương bị ảnh hưởng của động đất.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản cho biết tính đến 21 h ngày 1 tháng 1 theo giờ địa phương.
Đại sứ quán chưa nhận được báo cáo nào về thương vong của người Việt do trận động đất.
Có độ lớn 7,6 xảy ra tại miền trung của nước này.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản đề nghị công dân trong trường hợp khẩn cấp.
Liên hệ với các đầu mối phụ trách cộng đồng người Việt tại địa phương gần nhất.
Hoặc gọi đến các số điện thoại bảo hộ công dân được công bố trên website.
Trong trường hợp khẩn cấp, công dân liên hệ tới số máy bảo hộ công dân như sau.
Đại sứ quán Việt Nam tại Tokyo +81 80 3590 91.
hoặc cộng tám mươi một tám mươi hai mươi ba hai nghìn ba mươi bốn sáu nghìn tám trăm sáu mươi tám cộng chín mươi một chín mươi một nghìn hai trăm năm mươi năm năm nghìn năm trăm ba mươi bảy
tổng lãnh sự quán việt nam tại osaka cộng tám mươi một chín mươi bốn nghìn bảy trăm sáu mươi chín sáu nghìn bảy trăm tám mươi chín
và tổng lãnh sự quán việt nam tại fukuoka cộng tám mươi một chín trăm hai mươi hai sáu mươi ba bảy nghìn sáu trăm sáu mươi tám
Thưa quý vị, tình hình tội phạm mua bán người ở nước ta thời gian qua diễn biến phức tạp.
Có xu hướng gia tăng với tính chất thủ đoạn tinh vi.
Trong đó xuất hiện ngày càng nhiều vụ trá hình theo kiểu cho nhận con nuôi.
Lao động việc nhẹ lương cao.
Lấy công tác phòng ngừa là chính, thời gian qua, ngoài việc phát hiện đấu tranh.
Với loại tội phạm này, công an thành phố Hải Phòng cũng đã đẩy mạnh công tác nắm địa bàn.
Tăng cường tuyên truyền sâu rộng đến quần chúng nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định khởi tố.
Đối với ba đối tượng này về tội mua bán người.
Do nhu cầu cần nhân viên phục vụ cho quán karaoke để kiếm lời.
Các đối tượng đã trao đổi nữ nhân viên từ Thanh Hóa ra Hải Phòng.
Quá trình trinh sát, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ các đối tượng.
mười triệu thì bạn không làm được tôi có nhờ thằng em tìm chỗ khác cho bạn làm
và đấy đi giá mười ba triệu sau khi làm việc với cơ quan công an
Em coi như là tìm chỗ khác cho bạn làm và đấy đi giá 13 triệu. Sau khi làm việc với cơ quan công an, em biết hành vi của mình.
Do nhu cầu quán em gần Tết cũng cần nhân viên nên em vào trong Thanh Hóa.
Em đón bạn và bạn có đề xuất ứng của em 13 triệu để trả cho quán cũ, em đồng ý.
Khi làm việc với cơ quan công an thì em biết là.
Hình thức của em là hình thức mua bán chuyển nhượng người.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua bán người trong tình hình mới.
Công an thành phố Hải Phòng đã xây dựng nhiều phương án đấu tranh.
Nhiều đối tượng phạm tội mua bán người đã bị bắt giữ.
Bên cạnh đó cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức.
Thủ đoạn của các đối tượng này để người dân và đặc biệt là các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện có thể nhận diện, góp phần vào công tác phòng ngừa đối với tội phạm mua bán người.
Công tác phòng chống coi là mua bán người đấy, đối với các tội phạm.
Nếu như có phát hiện ra thì tôi trực tiếp báo công an phường và các đồng.
Các đồng chí công an cũng thường xuyên ra tức là kiểm tra và tuyên truyền và nhắc nhở chúng tôi.
Để nâng cao tinh thần cảnh giác và chống những tội phạm.
Tức là nó vào, nó trà trộn vào cái nhà hàng để gọi gây những cái hậu quả nó không tốt đối với nhà hàng.
tội phạm mua bán người tiếp tục diễn biến
Tội phạm mua bán người tiếp tục diễn biến phức tạp, có xu hướng gia tăng với thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng đã triệt để lợi dụng như mạng xã hội Zalo, Facebook để kết nối.
Dụ dỗ đưa người ra nước ngoài hoặc trao đổi mua bán nạn nhân ngay trong nội địa.
Mọi người cũng tiếp cận không phải là qua cái truyền thống ngày xưa là qua miệng với miệng nữa.
Mà bây giờ có thể tiếp cận qua các mạng trang mạng xã hội rồi qua điện thoại.
Có thể là gọi điện rồi có thể trao đổi qua những cái mạng xã hội đấy, người ta có những cái thông tin.
Ví dụ như là người cần thì người ta sẽ đăng lên để tìm người, việc nhẹ lương cao.
Thế còn người đang đến độ tuổi lao động thì người ta lại mong muốn được đi lao động.
Còn thời gian gần đây thì mua bán người nội địa trong nước thì thường thường tập trung vào cái việc.
Tìm các nhân viên để phục vụ cho các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Cái số lượng mà người mua bán thì thực tế ra cái nhận thức của người dân không bao giờ nghĩ rằng đấy là mua bán người.
Qua cái việc trao đổi giữa coi người là một cái hàng hóa để trao đổi bằng cái vật chất.
Hoặc là bằng các cái phương thức khác nhau.
Tội phạm mua bán người là loại tội phạm có độ ẩn cao và có khả năng xảy ra trên các địa bàn.
Vì vậy, ngoài công tác đấu tranh của lực lượng công an, người dân cần chủ động tố giác tội phạm.
Phối hợp đấu tranh ngăn chặn với loại tội phạm này, góp phần giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Công Hữu Hiền, Huỳnh Nam Khang cùng trú tại huyện Thoại Sơn.
Đường Trí Thảo và Nguyễn Tuấn Kiệt cùng trú tại thành phố Long Xuyên về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó Huỳnh Công Hữu Hiền có nợ tiền Đặng Hữu Phúc nên phát sinh mâu thuẫn.
Ngày 25 tháng 10 năm 2023, biết được Phúc hay đi uống cà phê tại một quán ở khu vực xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn.
Hiền đã rủ theo nhóm bạn gồm Nguyễn Tuấn Kiệt, Huỳnh Nam Khang, Đường Trí Thảo đi trên hai xe mô tô.
Mang theo dao tự chế đến quán cà phê trên, rồi Hiền và Kiệt cầm dao tự chế chém nhiều nhát vào người Phúc gây thương tích nặng.
Người dân phát hiện chi hô nên cả nhóm lên xe bỏ chạy. Phúc được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tích sau giám định là 44%.
Và hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tấn Trương.
Trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Trương khai nhận do thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Đối tượng điều khiển xe máy đi dạo trên các tuyến đường nội thành Quy Nhơn. Khi đến khu vực phường Quang Trung.
Thì phát hiện một nữ sinh đi xe máy mang theo túi sách, bên trong đó có chiếc điện thoại di động nên áp sát rồi giật lấy.
Sau đó Trương tiếp tục điều khiển xe đi cướp giật tài sản của người khác thì bị lực lượng công an phát hiện, khống chế và bắt giữ.
Một điểm đá gà ăn tiền nằm sâu trong khu vực vuông tôm tại một địa bàn giáp biển.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa thành công, bắt giữ 12 đối tượng và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát cơ động công an tỉnh bố trí lực lượng bắt quả tang 12 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực đất trống trên địa bàn ấp Canh Điền, xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 8 điện thoại di động, số tiền gần 35 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra, cơ quan công an xác định điểm đá gà ăn tiền nêu trên do đối tượng Trần Mắt Tên sinh năm 1985.
Trú tại xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải đứng ra tổ chức.
Để đối phó với lực lượng chức năng, Tên thường xuyên thay đổi địa điểm, lựa chọn những khu vực nằm sâu trong các vuông tôm cách xa trục đường lộ giới để tổ chức sát phạt.
Thưa quý vị, thời điểm cận Tết Nguyên đán, các đầu mối buôn bán ma túy hoạt động mạnh hơn với nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Đặc biệt là tại các vùng nông thôn, vùng giáp danh, khiến công tác quản lý địa bàn của công an địa phương gặp rất nhiều khó khăn.
Phản ánh tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đây là đối tượng Trần Quốc Tuấn, trú quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 24 tháng 12, trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi thuộc địa bàn xã Hòa Tiến.
Tuấn đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Hòa Vang phát hiện có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Gồm 4 gói ni lông bên trong chứa 4 loại ma túy khác nhau.
Cùng ngày tại thôn Phú Hòa 1, xã Hòa Nhơn, công an huyện cũng tiến hành kiểm tra quán Nhớ Hòa Vang.
Qua kiểm tra, phát hiện 4 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều thuốc lắc, ketamin, dụng cụ để sử dụng ma túy.
Dù là địa bàn nông thôn nhưng những năm qua tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh chóng kéo theo nhiều tệ nạn tội phạm.
Trong đó có hoạt động phạm tội liên quan đến ma túy.
Mới đây, Công an huyện Hòa Vang lần đầu tiên phát hiện trên địa bàn có đối tượng sản xuất và chế biến cần sa.
Với mục đích thông qua mạng xã hội để bán cho các đối tượng ở các địa phương phía Nam.
Trong năm 2003 chúng tôi cũng đã bắt giữ là 26 vụ và 44 đối tượng là phạm tội về ma túy.
Chúng tôi dự báo là trong cái thời điểm cuối năm.
Các đối tượng tiếp tục sẽ có hoạt động phức tạp, lợi dụng địa bàn Hòa Vang để mà trung chuyển giao nhận ma túy.
Từ các tỉnh phía Bắc hoặc là các tỉnh phía Nam đến trên địa bàn Hòa Vang để mà giao về cho các quận nội thành của thành phố.
Chúng ta cũng tăng cường công tác nắm tình hình từ xa.
Ngoài ra thì đối với Hòa Vang thì cuối năm thường thường là cái dịp lễ Tết.
Đồng thời là các đối tượng là tập trung lại để mà dự các hội họp cuối năm.
Thì có khả năng là các đối tượng sẽ lợi dụng những cái này để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để đó thì chúng tôi cũng phối hợp với công an các xã, các ban ngành đoàn thể là nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trong việc nắm tình hình để từ đó là có phát hiện kịp thời và tổ chức đấu tranh hiệu quả.
Thực hiện mệnh lệnh của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng triển khai các đợt ra quân truy quét.
Trấn áp tội phạm trên địa bàn trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 12 2023 đến nay, Công an huyện Hòa Vang đã bắt giữ 6 vụ sử dụng.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy. Thành tích này không chỉ góp phần vào nỗ lực đảm bảo bình yên cuộc sống.
Của người dân vùng nông thôn, vùng giáp ranh tại huyện Hòa Vang mà còn toàn thành phố Đà Nẵng.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố.
Và lệnh tạm giam đối với Châu Rách Tà Na, trú tại thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Na là cháu ruột của Châu Ni sinh năm 1973 cùng.
Trú tại địa phương. Do thường xuyên ăn nhậu say xỉn bị Ni la mắng nên giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 9 tháng 12 năm 2023, Na đi nhậu về thì xảy ra xô xát. Na dùng khúc gỗ đánh vào đầu khiến Ni bất tỉnh.
Rồi bỏ trốn khỏi địa phương. Ni được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do thương tích quá nặng, ngày 30 tháng 12.
Đã tử vong. Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra truy xét nóng và các trinh sát đã bắt giữ được Na.
Khi đang trốn tại xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Nguyễn Lê Nhật Tùng, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Trảng Bom.
Bắt quả tang Tùng đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ ba gói ma túy đá là heroin. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tùng.
Tại xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom.
Công an đã thu giữ gần 160 gam ma túy. Tùng khai nhận bản thân nghiện ma túy lên thành phố Hồ Chí Minh mua số ma túy trên.
Với giá 58 triệu đồng về phân nhỏ để bán cho người nghiện thì bị bắt giữ.
Công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ để xử lý hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đối với Nguyễn Văn Nhật trú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng ngay sau khi phóng sự.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Rạch Giá phát hiện Nhật có biểu hiện hoạt động liên quan đến tín dụng đen nên đã tiến hành mời đối tượng làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhật thừa nhận có cho nhiều người vay tiền với lãi suất cao 1% một ngày.
Tương đương với 365% một năm, vượt quá quy định của pháp luật.
Tiến hành kiểm tra hành chính nơi ở của Nhật, công an đã thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Thưa quý vị, sau khi mà phóng sự.
Nhiều vi phạm nghiêm trọng trong hành lang thoát lũ tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội được phát sóng.
Truyền hình Công an Nhân dân đã nhận được phản hồi của Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín.
Theo đó thì những nội dung mà truyền hình Công an Nhân dân nêu là có căn cứ.
Và nơi đây đang là điểm nóng vi phạm pháp luật về đất đai, đê điều, trật tự xây dựng trên địa bàn huyện.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín cũng mong muốn truyền hình Công an Nhân dân tiếp tục đồng hành để xử lý dứt điểm những vi phạm này.
Cảnh của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh tại xã Thống Nhất, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội. Ngay sau khi truyền hình Công an Nhân dân có phóng sự về tình trạng quá khổ quá tải hoạt động tại tuyến đê tại khu vực Thường Tín, thì công ty Phong Cảnh đã có phản hồi không có chuyện xe dán logo Phong Cảnh hoạt động tại tuyến đê này. Nhưng kiểm tra thực tế thì những xe tải trọng lớn vẫn đang hoạt động ngang nhiên và ngay trước mặt chúng tôi.
Là những xe hàng chở đầy đá, những xe này đều trên 30 tấn và vẫn đang ngang nhiên hoạt động.
Mọi lý do đều không thể biện minh cho hoạt động của trạm trộn bê tông không phép.
Và những chiếc xe tải trọng hàng chục tấn đang ngày ngày cày nát bờ đê, nơi chỉ cho phép xe dưới 12 tấn hoạt động.
Và phải khẳng định lại, đây là khu vực không gian thoát lũ ở sông Hồng.
Chiều cùng ngày, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có buổi làm việc với đại diện Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín.
Ông Từ Đức Mạnh, trưởng phòng kinh tế khẳng định, Ủy ban nhân dân huyện đã rất nhiều lần nhận được phản ánh của người dân.
Về những vi phạm pháp luật về đất đai, đê điều, trật tự xây dựng, môi trường ở khu vực tuyến đê Hữu Hồng đoạn qua địa bàn huyện.
Trong đó có trường hợp vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh.
Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín cũng đã có nhiều văn bản lãnh đạo chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Thống Nhất chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng.
Hạt quản lý đê Thường Tín tiến hành ngăn chặn, xử lý dứt điểm trường hợp vi phạm pháp luật của công ty này.
Tuy nhiên, đơn vị này tiếp tục có các hành vi vi phạm mới, thể hiện sự coi thường pháp luật.
Đây là cái vị trí mà công ty Phong Cảnh đặt trạm trộn bê tông thì nó là thuộc không gian thoát lũ, do đó là trường hợp này là không được cấp phép.
Cũng đã xử lý cái trường hợp này. Thứ nhất là hai lần rồi, về hồ sơ, về xử lý, xã cũng đã phối hợp với công ty thủy nội địa.
Cộng với cả xã, với cả các phòng ban có liên quan để xử lý.
Tuy nhiên là đến nay thì nó chưa được triệt để như theo cái phản ánh.
Trường hợp này nó cũng là một cái điểm mà gây bức xúc dân sinh.
Tổ công tác gồm đại diện phòng kinh tế Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thống Nhất.
Công an xã Thống Nhất cùng nhóm phóng viên đã có mặt tại công ty trách nhiệm.
Hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh.
Trạm trộn vẫn ngang nhiên hoạt động cho dù có sự xuất hiện của cơ quan chức năng.
Chất thải từ trạm trộn vẫn thải thẳng xuống sông Hồng.
Nói là An Ninh TV phản ánh không đúng. Nếu mà các cái nước thì nó cái.
Nước chảy ra nó kéo theo cái mặt sàn, người ta rửa mặt sàn này ra là nó có kéo theo cái.
Cái bột đá mạt của trên bãi.
Chất thải từ trạm trộn bê tông đã xả thẳng trực tiếp xuống sông Hồng.
Không những làm ô nhiễm môi trường mà còn làm thay đổi dòng chảy tại khu vực sông này.
Dù có tìm mọi lý do thì không ai có thể biện minh cho những sai phạm nơi đây.
Bởi ai có thể chịu trách nhiệm cho việc chất thải xây dựng là bột đá, bột xi măng?
Nước thải chưa được xử lý, thải trực tiếp xuống sông Hồng.
Khiến dòng chảy có thể bị biến đổi, môi trường bị ô nhiễm nghiêm trọng.

trong đầu tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn thì đoàn sẽ có kết luận cụ thể
1 năm 2024 thì đoàn sẽ có kết luận cụ thể. Mọi công dân, doanh nghiệp đều bình đẳng trước pháp luật.
Và phải chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước về đất đai.
Kinh doanh, trật tự xây dựng và đảm bảo môi trường.
Trường hợp của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh cũng không phải ngoại lệ.
Tuy nhiên, chính sự bất chấp các quy định của pháp luật.
Bất chấp các văn bản nhắc nhở.
Thường Tín và các ban ngành có liên quan.
Đã khiến tình hình an ninh trật tự tại khu vực không gian thoát lũ.
Tuyến đê Hữu Hồng thuộc xã Thống Nhất, huyện Thường Tín có dấu hiệu phức tạp.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục theo dõi, phản ánh vụ việc.